Như vậy là một năm học mới đã lại sắp bắt đầu đối với các em học sinh. Để sẵn sàng cơ sở vật chất cho các em yên tâm khi đến lớp.
Ngay sau khi nước rút, tại vùng trọng điểm lũ lụt huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội, các trường học trên địa bàn đã khẩn trương dọn dẹp, chuẩn bị chào đón ngày tựu trường.
Đến thời điểm hiện tại, hàng trăm học sinh ở xã Nam Phương Tiến, huyện Chương Mỹ, Hà Nội vẫn chưa thể đến trường do tình hình lụt ở đây vẫn còn diễn ra phức tạp.
Mặc dù nước đã rút dần nhưng hầu hết các trường vẫn còn đang ngập úng sâu trong nước. Nước rút chậm khiến cho việc dọn dẹp trường học trở nên khó khăn hơn.
các trường học tại địa phương vẫn đang huy động các lực lượng dân quân tử vệ thanh niên tình nguyện trên địa bàn xã huyện cố gắng dọn dẹp khắc phục những hậu quả
Các trường học tại địa phương vẫn đang huy động các lực lượng dân quân tự vệ, thanh niên tình nguyện trên địa bàn xã, huyện cố gắng dọn dẹp, khắc phục những hậu quả do úng.